Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố đối tượng Võ Minh Hải.
Không có nơi cư trú ổn định về hành vi giết người.
Vào trưa ngày 30 tháng 11, anh Trần Sĩ Nghiệp trú tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Được phát hiện tử vong tại nhà với nhiều vết thương.
Qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã thực hiện lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Võ Minh Hải.
Bước đầu Hải khai nhận vào tối ngày 29 tháng 11, sau khi ăn nhậu.
Bạn của Hải có thuê anh Trần Sĩ Nghiệp cũng đã uống rượu chở Hải về phường 3 thành phố Vị Thanh.
Trên đường đi, Nguyễn Minh Hải cho rằng anh Nghiệp chạy xe không cẩn thận nên phàn nàn.
Rồi dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu anh Nghiệp làm anh này bị chảy máu ở đầu.
Khi đến nơi, Hải có đưa cho anh Nghiệp 100.000 đồng nhưng anh này không lấy.
Nghĩ sẽ bị trả thù, Hải tiếp tục đánh.
Thấy anh Nghiệp không đánh trả thì Hải dừng lại và không biết anh Nghiệp đã tử vong.
Sau mỗi lần nướng sạch tiền vào những trò chơi vô bổ trên mạng internet.
Một nam thanh niên đã giả nghèo giả khổ đến nhiều địa phương gặp gỡ và khiến các bị hại mủi lòng cho mượn tiền.
Và cũng từ đây thì những màn kịch lừa đảo bắt đầu.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Thành Thái.
Trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Khi đối tượng đang chuẩn bị.
Tiếp tục thực hiện thêm một phi vụ lừa đảo tinh vi hơn.
Cho đến bây giờ, người phụ nữ này vẫn còn rất hoang mang.
Không hiểu vì sao mình lại nghe theo lời rụ rỗ của đối tượng để chuyển gần 100 triệu đồng vào tài khoản của người lạ.
Trình báo với cơ quan công an, ngày 17 tháng 11.
Có một nam thanh niên vào tiệm thuốc tây nơi chị làm việc và xin 500.000 đồng để về quê.
Bằng những lời lẽ ngọt nhạt, chị bắt đầu rơi vào bẫy lừa của đối tượng đã giăng sẵn.
Bạn nói là chẳng nhầm, không nói em là chuyển thêm tiếp 800.000 nữa để trả lại 50 triệu.
Lúc đó là em không chuyển nữa.
Em chuyển nhiều lần lắm, lần 5 triệu, 10 triệu, 7 triệu, chuyển miết chuyển miết.
Từ tối hôm đó tới sáng hôm ngày 19 tới trưa.
Xong từ khi bạn thu hồi tin nhắn với là khóa tài khoản Zalo em mới biết là bị lừa.
Nhận định sự phức tạp của những vụ án lừa đảo, công an quận đã tập trung lực lượng.
Tiến hành xác minh và truy xét.
Tung tích của đối tượng. Rất nhanh chóng, chân dung nghi phạm đã được xác định.
Mặc dù vậy, khó khăn lớn nhất lúc này là tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việc di chuyển ngoại tỉnh để truy bắt đối tượng là rất khó khăn.
Chúng tôi tiến hành áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và đồng bộ với sự phối hợp với các đơn vị chức năng.
Thì chúng tôi nhận định được đối tượng là hoạt động lưu động và xác định đối tượng xuất hiện.
Tại khu vực thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Thì ngay lập tức chúng tôi cử tổ công tác.
Nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Đối tượng là Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Tại cơ quan công an, Thái thừa nhận thường xuyên giả nghèo khổ để các bị hại mủi lòng cho mượn tiền.
Từ đấy giữ số liên lạc và bắt đầu thực hiện lừa đảo.
Dù chỉ học hết lớp 8, gia đình thì khó khăn, nhưng Thái lại đưa ra những tài khoản giả trị giá hàng trăm triệu đồng.
Cùng gia đình bề thế khiến các bị hại tin tưởng và không ngần ngại chuyển tiền.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tôi đã thực hiện thành công 4 vụ với tổng số tiền là 125 triệu.
Do không có công việc ổn định với lại chuyện về chuyện gia đình nên em mới sinh ra những chuyện vi phạm pháp luật.
Bên cạnh sự tinh vi, ma mãnh của đối tượng Thái khi đã lợi dụng lòng tốt của các bị hại mà phần lớn là phụ nữ.
Thì điều đáng nói nhất vẫn tồn tại là sự nhẹ dạ cả tin của một bộ phận người dân.
Qua đây, mọi người dân nên thật cảnh giác, nhất là trong việc cung cấp các thông tin cá nhân.
Hay mã OTP các tài khoản ngân hàng cho người lạ để tránh lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.

Cho việc thông thương hàng hóa cũng như đi lại của người dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo dừng hoạt động các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 liên ngành.
Tại cửa ngõ ra vào thành phố bắt đầu từ giờ ngày hôm nay, mùng 3 tháng 12.
Cụ thể, để tạo thuận lợi cho người dân, tại các chốt kiểm soát không yêu cầu kiểm tra kết quả xét nghiệm COVID-19.
Đối với người dân vào thành phố.
Đa số người dân vào thành phố chủ yếu từ vùng có nguy cơ thấp.
Các khu vực nguy cơ cao đã được các địa phương kiểm soát chặt chẽ.
Ủy ban nhân dân thành phố quyết định dừng hoạt động các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín liên ngành.
Tại các cửa ngõ ra vào thành phố để tăng cường nhân lực xuống cơ sở để tập trung cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tính từ đầu giờ chiều nay tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, địa chỉ tại số 43 phố Tràng Thi.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã có 15 trên 22 trường hợp có kết quả khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Số còn lại đang tiếp tục chờ kết quả.
Trong số 22 trường hợp này có một nhân viên y tế của bệnh viện, còn lại là người nhà và bệnh nhân.
Đều ở tòa nhà BC. Tại cổng Bệnh viện Phụ sản Trung ương, công tác đón tiếp bệnh nhân vẫn diễn ra bình thường.
Hiện tòa nhà BC đã tạm thời bị phong tỏa để điều tra dịch tễ, truy vết trường hợp tiếp xúc, lấy mẫu xét nghiệm.
Chiều cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hoàn Kiếm thông báo tìm người trên địa bàn thành phố.
Đến tòa nhà BC Bệnh viện Phụ sản Trung ương từ ngày 18 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm 2021.
Người đã đến địa điểm trong thời gian như thông báo, chủ động cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội để được hướng dẫn và tư vấn.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua mùng 2 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản đồng ý với đề xuất.
Của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho phép học sinh khối trung học phổ thông thuộc các quận, huyện, thị xã trở lại trường học trực tiếp từ ngày 6 tháng 12.
Dù ngành giáo dục cũng như các trường đều đưa ra các biện pháp phòng dịch an toàn, sẵn sàng đón học sinh quay trở lại.
Tuy nhiên, rất nhiều phụ huynh đã bày tỏ sự lo lắng trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng trên địa bàn thành phố trong những ngày gần đây liên tục tăng.
Ngay trong chiều nay, tại trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lomonosov, công tác phân.
Luồng đo thân nhiệt đã được triển khai ngay từ cổng, các phòng học cũng được dọn vệ sinh, phun khử khuẩn.
Phòng y tế cùng với đội ngũ cán bộ được tập huấn công tác phòng dịch luôn sẵn sàng.
Tuy nhiên, việc quay trở lại trường giữa thời điểm dịch vẫn còn diễn biến phức tạp cũng khiến nhà trường còn nhiều băn khoăn.
Hiện nay thì chúng tôi cũng gặp một số cái khó khăn vì trường Lômonosốp là trường tư thục với số lượng học sinh rất là lớn.
Ở khối trung học phổ thông là 1.000 học sinh ở nhiều cái khu vực khác nhau, cho nên là cái cấp độ dịch ở những cái nơi đó khác nhau.
Có một số con hiện nay là đang nằm ở trong cái khu vực là bị phong tỏa thì không thể đến trường được.
Về phía phụ huynh, nhiều gia đình mong muốn cho con được tới trường, đặc biệt là học sinh cuối cấp.
Tuy nhiên, số ca nhiễm trong cộng đồng tại Hà Nội vẫn tiếp tục tăng cao.
Chỉ tính riêng ngày 2 tháng 12 vừa qua, con số lây nhiễm trong cộng đồng lên tới hơn 200 ca.
Đến trường rồi các con tiếp xúc với nhau, rồi mặc dù là có thể có phải thực hiện các cái quy định 5K.
Nhưng mà chúng tôi thấy rằng trong thực tế.
Của chính gia đình cũng như là chúng tôi đi quan sát đến những cái nơi đông người.
Thì cái việc thực hiện 5K đối với người lớn cũng chưa được hoàn toàn triệt để.
Mà đối với trẻ con thì điều đó càng khó.
Nếu mà đảm bảo phòng dịch tốt thì vẫn muốn cho con đi học trực tiếp.
Tại vì là cái công tác học trực tiếp thì cái chất lượng giáo dục và cũng như là cái tinh thần học của các con sẽ rất là tốt hơn.
Mong muốn rằng là khi mà các con đến trường mà công tác phòng dịch được đảm bảo.
Thì là cái việc mà các con học được, tiếp thu được kiến thức tốt.
Cũng như là những cái chất lượng học tập của các con sẽ được nâng lên và cũng cải thiện rất nhiều trong nhất cái đợt ôn thi cuối cấp.
Hiện các quận huyện thị xã trên địa bàn Hà Nội đang tiếp tục ra soát.
Căn cứ vào mức độ an toàn của dịch COVID-19, quyết định xây dựng kế hoạch tổ chức thực hiện.
Có các biện pháp ứng phó với các tình huống cụ thể để phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an toàn cho học sinh khi các em đi học trở lại.
Yêu cầu các nhà trường cũng như là giáo viên, cũng như học sinh, rồi ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp.
Là phải đánh giá cấp độ dịch ở địa phương mình để mà cho học sinh quay trở lại.
Theo chỉ đạo của thành phố thì hiện nay đối với các địa phương mà có cấp độ dịch.
1, 2 thì học sinh trung học phổ thông được quay trở lại trường vào ngày mùng 6.
Trước đó, 17 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã đón học sinh lớp 9 quay trở lại học trực tiếp.
Tuy nhiên, lần này ở khối trung học phổ thông.
Với đặc thù có học sinh giải rác khắp các quận huyện nên việc phân loại dịch theo cấp độ dịch gặp khó khăn.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội lại chưa có những hướng dẫn cụ thể về việc này.
Đó cũng là lý do khiến phụ huynh lo ngại khi cho con em mình quay trở lại trường học.
Trong khi thuốc điều trị COVID-19 được cơ quan y tế cấp miễn phí đang rất khan hiếm.
Thì nhiều người đang lợi dụng tâm lý lo lắng.
Và nhu cầu dự trữ thuốc để chào bán trên mạng xã hội các loại thuốc kháng virus không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Với giá lên đến hàng chục triệu đồng một vỉ.
Chuyên gia về y tế đã đưa ra những cảnh báo nguy hại đến sức khỏe khi mà sử dụng những loại thuốc này.
Chỉ cần gõ vài dòng tìm kiếm trên mạng, F này đã dễ dàng tìm được nguồn mua thuốc.
Người bán có địa chỉ giao dịch tại tp hcm, tư vấn ra giá các loại thuốc được giới thiệu là nhập khẩu.
Cả đều là mono hết đó em ơi. Nhưng mà.
Có cái là được phát là cái sản xuất của Việt Nam thôi.
Còn cái này của Ấn Độ, hàng nhập nó phải xịn hơn chứ.
Hai người uống 9,5 triệu em. Em.
Có mua lẻ được không? Tại nhà của mình em bị à?
Em mua mono của thằng hãng khác đi.
Của thằng Bangladesh.
Nhập khẩu từ Bangladesh.
20 viên là khoảng 5 triệu chứ.
Mà mình cũng không phải là bệnh nhân quá nặng đến cái mức mà phải bắt buộc phải điều trị như thế, nên thôi mình cũng không mua.
Nhưng mà theo mình biết là những người xung quanh mình nhiều người mua lắm.
Có người mua với giá 12 triệu cơ.
Mặc dù thuốc đấy là thuốc thật hay thuốc giả thì đến giờ thực sự là mình cũng không biết.
Để ngăn hành vi trục lợi, ngành y tế nhiều lần khuyến cáo thuốc phải được dùng đúng mục đích.
Người bệnh không sử dụng hết phải hoàn trả.
Tuyệt đối không chia sẻ cho người khác, kể cả người thân.
Bất kỳ cái loại thuốc Molnupiravir nào nằm ngoài cái chương trình thí điểm.
Thì chúng ta sẽ không thể nói chắc chắn được về cái nguồn gốc cũng như là xuất xứ của thuốc.
Và khi người bệnh tự ý mua thuốc điều trị tại nhà thì có thể sẽ gặp phải trường hợp đó là thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Sẽ có một số nhóm người bệnh họ sẽ không được chọn vào trong cái thử nghiệm lâm sàng.
Vì vậy, đó là thuốc không được sử dụng trên những cái nhóm người bệnh này.
Đó là những người phụ nữ có thai, phụ nữ cho con bú hoặc là kể cả những cái người phụ nữ mà họ có kế hoạch mang thai.
Cái nhóm người bệnh thứ hai đó là những người họ bị dị ứng hoặc là bị chống chỉ định với bất kỳ cái thành phần nào của thuốc.
Và nhóm người bệnh thứ ba đó là những người bệnh họ mắc các cái bệnh lý về gan, thận hoặc là bị suy giảm miễn dịch.
Vì là thuốc chưa có mã số lưu hành, việc người bệnh tự ý mua sẽ không loại trừ khả năng hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc.
Nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe có thể xảy ra.
Thuốc nó đang bày bán ở bên ngoài thì chuyện này hiện nay công an cũng phối hợp với lại các cái cơ quan cơ sở y tế tại địa phương cũng như là chính quyền địa phương.
Cũng đang đã có những cái đã có trường hợp để xử lý rồi.
Còn có những trường hợp thì đang vẫn đang theo dõi giám sát.
Thì đây là cái loại thuốc mà để nghiên cứu lâm sàng, không phải là cái thuốc để bán ra trên thị trường. Thì ai mà làm sai thì người đó sẽ chịu trách nhiệm trước.

Và con số này sẽ có thể gia tăng khi diễn biến dịch vẫn đang phức tạp.
Bộ Y tế cho biết hiện có 5 công ty dược trong nước nộp hồ sơ sản xuất thuốc kháng virus điều trị COVID-19.
Bộ đang xem xét để trình chính phủ chấp thuận cho cấp phép trong tình huống phòng chống dịch khẩn cấp.
Với một số điều khoản được rút gọn.
Như vậy, việc nghiên cứu xã hội hóa nguồn cung thuốc đảm bảo khả năng tiếp cận của người dân.
Cũng là một trong những giải pháp mà thành phố hướng đến.
Để tránh tiền mất tật mang, người dân cần phải tìm hiểu kỹ, làm theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Để đảm bảo an toàn cho sức khỏe của bản thân, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Kính thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 8 vừa hoàn tất cáo trạng truy tố.
Chuyển sang Tòa án Nhân dân quận 8 để xét xử đối với ba bị can về tội chống người thi hành công vụ.
Và ba bị can này đã có hành vi xô xát với nhân viên y tế trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Tại quận 8 tp hcm xảy ra vào tháng 9 năm 2021.
Ba bị can gồm Liêu Tuấn Trọng 53 tuổi.
Huỳnh Thị Cẩm Hương, 47 tuổi.
Vợ ông Trọng và Liêu Thanh Thảo, 23 tuổi, con gái ông Trọng, cùng ngụ phường 4 quận 8.
Theo cáo trạng vào ngày 24 tháng 9, tổ công tác lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 phường 4 quận 8.
Gồm bác sĩ Dương Thái Nguyên cùng hai tình nguyện viên chống dịch là anh Ngô Quốc Phong và Nguyễn Hoàng Nam.
Làm nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, thực hiện nhiệm vụ tại tổ dân phố 9 vùng vàng giai đoạn 4.
Lấy mẫu lần hai cho 60 hộ theo hình thức xét nghiệm nhanh.
Khi các nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm gần hết cho người dân trong tổ dân phố.
Thì ông Lưu Tuấn Trọng, sinh năm 1971 từ nhà ra, đề nghị được phát qua xét nghiệm để đem về tự lấy mẫu.
Để hạn chế bị lây nhiễm chéo tại nơi lấy mẫu chung.
Tuy nhiên, để tránh việc lấy mẫu không đảm bảo quy trình sẽ cho kết quả không chính xác.
Nên anh Nam đã không đồng ý phát que cho ông Trọng, dẫn đến hai bên xảy ra tranh cãi.
Khi anh Phong lấy xe máy đi sang điểm xét nghiệm khác thì bị ông Trọng nắm áo kéo lại.
Đòi xem bản tên để phản ánh, khiến anh Phong bị té ngã xuống đường.
Lúc này Lưu Thanh Thảo 23 tuổi là con của Trọng và Huỳnh Thị Cẩm Hương 47 tuổi là vợ của Trọng.
Chạy đến dùng ghế nhựa bán nhựa ném vào hai tình nguyện viên trong tổ lấy mẫu.
Những người này còn làm áo bảo hộ khẩu trang của anh Phong và anh Nam bị rách.
Bộ kit xét nghiệm rớt xuống đất không còn giá trị sử dụng.
Vụ việc sau đó được tổ trưởng dân phố trình báo lên cơ quan công an quận 8 để làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, ông Lưu Tuấn Trọng, Huỳnh Thị Cẩm Hương và Lưu Thị Thanh Thảo khai nhận về hành vi xô xát với nhân viên lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Tính đến 14 h ngày 3 tháng 12, cả nước đã tiêm được 126 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Hiện đã có 50 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 50%.
Trong đó có 28 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ trên 70%.
Về triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười.
Bộ Y tế cũng đề nghị Cục Y tế Bộ Công an và Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng tham mưu lãnh đạo bộ của đơn vị.
Quyết định đối tượng tiêm phù hợp, xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm bổ sung.
Nhắc lại từ tháng 12 năm 2021, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Bộ Y tế yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur hướng dẫn, hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật.
Cho các địa phương trong việc tổ chức triển khai tiêm chủng.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có công văn yêu cầu tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm trong hoạt động kinh doanh dược.
Tại công văn này, Cục Quản lý Dược vừa cảnh báo về tình trạng cơ sở kinh doanh dược bán buôn thành phẩm.
Thuốc có hạn dùng ngắn, tạo điều kiện cho một số đối tượng tẩy đát để lưu hành.
Cụ thể, thời gian qua.
Cục Quản lý Dược đã phát hiện một số cơ sở kinh doanh dược có vi phạm về việc bán buôn thuốc thành phẩm cho cơ sở không có chức năng kinh doanh thuốc.
Trong đó có các thuốc hạn dùng còn lại ngắn.
Điều này tạo điều kiện cho một số đối tượng có hành vi tẩy xóa, thay đổi hạn dùng của thuốc để đưa ra lưu hành trên thị trường.
Để đảm bảo an toàn cho người dùng, bảo đảm cung ứng thuốc có chất lượng phục vụ công tác phòng và chữa bệnh cho nhân dân.
Đặc biệt trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, Cục Quản lý Dược đề nghị.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường triển khai phổ biến cho các cơ sở kinh doanh dược đóng trên địa bàn các quy định về pháp luật về dược.
Các nguyên tắc tiêu chuẩn GPS, quy định về quản lý chất lượng thuốc, đồng thời yêu cầu các doanh nghiệp dược trên địa bàn phải tuân thủ các quy định pháp luật trong hoạt động kinh doanh dược.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra việc thực hiện các quy định của pháp luật trong kinh doanh thuốc.
Xử lý nghiêm các trường hợp bán thuốc cho cơ sở không đúng với phạm vi kinh doanh trong giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dược hoặc mua thuốc của cơ sở không đúng với phạm vi kinh doanh trong giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dược.
Bán thuốc cho cơ sở không có chức năng kinh doanh dược, kinh doanh thuốc quá hạn dùng.
Cần chú trọng kiểm tra, kiểm soát chất lượng thuốc, hạn dùng của thuốc trước khi đưa ra lưu hành trên thị trường.
Tăng cường kiểm tra hồ sơ pháp lý của khách hàng, thực hiện chỉ bán thuốc cho các cơ sở kinh doanh dược có giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dược với phạm vi kinh doanh phù hợp.
Lợi dụng nhu cầu tiêu dùng dịp Tết Nguyên đán năm 2022 của người dân, các đối tượng buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc cũng gia tăng hoạt động.
Chỉ trong một ngày, ba xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đã bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện bắt giữ. Tổng giá trị hàng hóa tạm giữ khoảng 1,1 tỷ đồng.
Kiểm tra xe ô tô tải bị kiểm soát 67 C 10836 do tài xế Phạm Văn Trúc, chú tỉnh An Giang điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 3 chai sữa tắm và 150 phụ tùng xe ô tô.
Trước đó, xe tải biển kiểm soát 51D 26219 do tài xế Trần Vũ Linh, chú tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Vận chuyển trên 19.000 sản phẩm quần áo may sẵn, khăn các loại và xe tải biển kiểm soát 67C 03682 do tài xế Nguyễn Văn Duyên, chú tỉnh An Giang điều khiển.
Vận chuyển 51 thùng giấy bên trong chứa nguyên liệu sản xuất mỹ phẩm cũng đã bị phát hiện.
Các tài xế trên đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên xe.
Được hỗ trợ vay vốn theo Nghị định 67 năm 2015.
Nhiều ngư dân ở tỉnh Quảng Nam đã mạnh dạn vay hơn 10 tỷ đồng để chuyển từ tàu gỗ sang tàu vỏ thép.
Thế nhưng vì nhiều lý do mà các con tàu này khi ra khơi hoạt động lại không hiệu quả, dẫn đến thua lỗ, nằm bờ nhiều năm liền.
Không có tiền trả nợ, ngư dân bị ngân hàng khởi kiện và buộc thanh lý tàu với giá chỉ hơn 1 tỷ đồng.
Sau nhiều năm hoạt động, tàu vỏ thép, ngư dân nơi đây phải ôm khoản nợ gần chục tỷ.
Đây là những con tàu vỏ thép nằm bờ đã nhiều năm nay.
Tại âu thuyền Hồng Triều thuộc xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Hôm nay, ông Phan Thu đến để thu dọn ngư lưới cụ và kiểm tra lại lần cuối con tàu để bàn giao cho chủ mới.
Bởi lẽ con tàu vỏ thép này đã được phía ngân hàng cho ông vay vốn hoàn tất hồ sơ thanh lý và bán cho người khác với giá hơn 1 tỷ đồng.
Giá thanh lý này chưa bằng 1/10 so với số tiền mà ông đã vay nợ ngân hàng để đầu tư vỏ thép.
Để lại ông với khoản nợ.
Gần 10 tỷ đồng. Cái khốn khổ của tôi hiện nay bây giờ là khoản nợ còn lại rất áp lực với gia đình.
Không chỉ có ông Thu mà rất nhiều ngư dân tại Quảng Nam cũng cùng chung số phận.
Con tàu này của ông Lâu cũng đang chờ ngân hàng hoàn tất thủ tục để thanh lý sau thời gian dài khai thác kém hiệu quả.
Không đủ chi phí để trang trải.
Dù đã tìm mọi cách để chuyển đổi từ đánh bắt sang nuôi lươn trên biển để mong lấy ngắn nuôi dài.
Tìm cách tháo gỡ nhưng vẫn thua lỗ.
Không thể trả nợ ngân hàng, ông đành ngậm ngùi đề nghị thanh lý lại con tàu vỏ thép này.
Dù đó là phương tiện mưu sinh duy nhất của cả gia đình.
Trong khi giá trị thanh lý thu hồi vốn ngân hàng lại rất thấp. Sau 6 năm chuyển qua tàu vỏ thép, gia.
Phải ôm khoản nợ 12 tỷ đồng. Tôi cũng nhờ có cơ quan nhà nước để giúp tôi mà để dỡ cho.
Việc thiết kế tàu không phù hợp với vùng biển truyền thống của địa phương dẫn đến khai thác không hiệu quả.
Thua lỗ liên tiếp đã được ngư dân làm đơn kiến nghị suốt nhiều năm liền, nhưng vẫn không có hướng tháo gỡ.
Từ hy vọng có con tàu hiện đại.
Công suất lớn.
Để tự tin đánh bắt xa bờ.
Giờ đây, con tàu của họ cùng chung số phận là bị thanh lý với giá quá thấp.
Ngư dân điêu đứng với khoản nợ lớn mà không biết bao giờ mới có thể trả hết.
Ngành thì cũng có cái đề xuất kiến nghị đến các bộ ngành trung ương, đến chính phủ thì cũng quan tâm.
Xem xét về cái khó khăn của ngư dân hiện nay.
Nhất là vấn đề là khi mà ngân hàng thu hồi tàu lại.
Thì như vậy là cái dư nợ mà ban đầu ngư dân ký nhận nợ của ngân hàng là bình quân là cỡ khoảng 12 đến 15 tỷ.
Ngư dân ôm một khoản nợ lớn.
Còn ngân hàng lại bị một khoản nợ xấu khó đòi.
Đó là hậu quả thực tế để lại từ những con tàu vỏ thép tại Quảng Nam.
Các cơ quan chức năng cần sớm có giải pháp giải quyết dứt điểm tồn tại để đảm bảo an toàn về tín dụng.
Đối với các ngân hàng thương mại và đảm bảo điều kiện sinh hoạt, sản xuất an tâm cho người dân.